Liên tiếp gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, trong đó có các tiệm vàng.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an tp Vinh bắt giữ sau một thời gian xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều lắc tay và dây chuyền vàng bạc.
Theo đó, tối ngày 18 tháng 2, Thành đột nhập vào cửa hàng vàng bạc Kim Công.
Ở phường Lê Lợi, thành phố Vinh, cắt cửa phá kính lấy 13 khay.
Trong đó có nhiều nhẫn, lắc trị giá tài sản gần 200 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tiếp tục đi tới một tiệm vàng khác trên địa bàn phường Lê Lợi.
đột nhập để trộm cắp tài sản nhưng bị chủ nhà phát hiện.
Cuối tháng 12 năm 2021, Thành cũng đột nhập cửa hàng điện thoại smartphone Vinh.
Trộm cắp 10 điện thoại di động và 5 máy tính bảng cùng nhiều phụ kiện khác.
Có giá trị gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận những hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Nguyễn Văn Thành là đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù không lâu.